Với chủ đề chung tay vì trẻ em nghèo, trẻ em dân tộc thiểu số, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum, Ban chỉ đạo chương trình tháng hành động vì trẻ em tỉnh Kon Tum đã tổ chức lễ phát động tháng hành động vì trẻ em năm 2019.
Ban chỉ đạo đã kêu gọi các cá nhân, tổ chức trong và ngoài tỉnh cùng chung tay giúp đỡ trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, thăm, tặng quà, trao học bổng, trợ giúp các trẻ em nghèo, trẻ em chịu ảnh hưởng bởi tai nạn, thương tích.
Hỗ trợ phẫu thuật tim bẩm sinh, phẫu thuật chỉnh hình, phục hồi chức năng cho trẻ khuyết tật và tăng cường tư vấn tâm lý đối với những trẻ chịu ảnh hưởng bởi bạo lực, xâm hại và ngược đãi.